Thủ tướng yêu cầu cần phải tiếp tục đẩy mạnh giáo dục thể chất trong nhà trường, tạo sự lan tỏa sâu rộng, phát triển thể dục thể thao trong các cơ quan, xí nghiệp và toàn xã hội, khuyến khích người dân tiếp cận không gian công cộng, cơ sở luyện tập thể dục thể thao.
Thủ tướng yêu cầu Bộ Y tế, các cơ quan truyền thông và các cơ quan liên quan cần có giải pháp đồng bộ, triển khai các giải pháp để thực hiện hiệu quả chương trình này nhằm nâng cao sức khỏe của người dân.
Đây cũng chính là hoạt động thực hiện lời dạy của Chủ tịch Hồ Chí Minh. Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Thủ tướng đã chính thức phát động chương trình Sức khỏe Việt Nam.
Thưa quý vị, hôm nay ngày 27 tháng 2 là dịp mà cả nước lại cùng hướng về những người thầy thuốc với những tình cảm tốt đẹp nhất, cùng tri ân những đóng góp thầm lặng của họ trong việc nâng cao chất lượng cuộc sống.
Tuy là nghề vất vả và chịu nhiều áp lực, nhưng mỗi khi chiếc áo blue trắng xuất hiện thì mọi hiểm nguy, bệnh tật.
Lại được đẩy lùi và nỗi lo âu của người bệnh cũng được vơi bớt đi nhiều phần.
Đã gần một tháng nay, anh Như Ý đồng hành cùng con trai nhỏ bị mắc suy hô hấp do sinh non khi mới chỉ 26 tuần.
Dù rất lo lắng nhưng anh cũng phần nào yên tâm khi con được điều trị bằng những công nghệ mới nhất với sự tận tâm của các y bác sĩ ở Trung tâm chăm sóc và điều trị sơ sinh, Bệnh viện Phụ sản Trung ương.
Khi mà chuyển xuống dưới khoa này.
Thì cũng nhờ là các bác sĩ và các chị cô y tá cũng như là điều dưỡng ấy, chăm sóc các con hết hết sức là tận tâm.
Thế cho nên là con cũng biến chuyển rất là tốt.
Chỉ có khoảng độ sau 3 tiếng là bắt đầu đã đo được nhịp tim của con rồi.
Và bây giờ là đến hôm nay là được gần 3 tuần 24 ngày.
Thì là con cũng đã tự thở được và không phải cắm ống thở nữa.
Để duy trì sự sống cho những em bé như thế này.
Bên cạnh việc ứng dụng thành công những công nghệ tiên tiến nhất.
Tập thể y bác sĩ ở đây phải rất tận tâm.
Khi chăm sóc các con thì bao giờ mọi người cũng phải đặt tình cảm, không khác gì con mình, cháu mình ở nhà.
Khi một người chăm sóc mà có cái tâm, cái tấm lòng đối với như con mình thì họ mới có thể làm tốt được công việc.
Và đem lại những cái hiệu quả cao cho người bệnh.
Mỗi khi mà em bé mà điều trị thành công và ra viện thì bọn mình rất là vui.
Và cảm giác như là đứa con của mình sau khi ốm xong nó khỏe lại.
Thì nhìn thấy gia đình vui vẻ thì bọn mình cũng rất là vui.
Cái đấy là cái công việc của mình như gần như là thở phào nhẹ nhõm là em bé đã xong rồi, đã khỏe mạnh rồi.
Khoa nhiễm thần kinh của Bệnh viện Nhi đồng 1 Thành phố Hồ Chí Minh được coi là rốn của vùng dịch bệnh.
Tập trung đông các bệnh nhân nặng.
Đã gần 8 giờ tối, không khí làm việc tại đây vẫn hết sức khẩn trương, tất bật.
Ráng mình làm được như mình làm, mình cố gắng mình làm hết sức của mình thôi.
Có khi có mấy bạn thì tối làm ăn qua la có gì ăn đó.
Ăn bỏ bụng để cho đỡ đói vậy đó, rồi làm tiếp.
Còn tới giờ này là tập trung ở đây chưa thấy ai ăn.
Thông thường với nghề nghiệp khác, các trí thức bậc cao hiếm khi phải trực tiếp làm công việc chân tay.
Nhưng với nghề y lại là ngoại lệ.
Khi đã khoác lên mình chiếc áo blue trắng, từ các lãnh đạo, giáo sư cho đến các y bác sĩ.
Tất cả đều phải trực tiếp tham gia khám bệnh, mổ xẻ, chấp nhận gác lại sau lưng.
Niềm hạnh phúc riêng tư.
Để tận tâm cứu người. Họ xứng đáng được nhận sự kính trọng, biết ơn và yêu mến.
Của những người bệnh nói riêng và của cộng đồng xã hội nói chung.
Thưa quý vị, và bên cạnh những bác sĩ ngày ngày tiếp xúc khám chữa bệnh cho hàng trăm nghìn bệnh nhân.
Thì cũng có những người bác sĩ âm thầm, lặng lẽ, kiên trì với những nghiên cứu khoa học, y học.
Họ mang một mong muốn, đó là tìm ra và phát triển những phương pháp điều trị mới.
Mở ra những hướng đi tích cực hơn trong việc chữa trị và chăm sóc sức khỏe người dân. Mỗi người một công việc, trật tự và tập trung cao độ. Đây là hình ảnh thường nhật ở trung tâm gen protein.

Các công trình y học tiên tiến trên thế giới, đó chính là động lực để họ không ngừng cố gắng nghiên cứu, tìm tòi.
Hy vọng tạo ra những đột phá ứng dụng cho việc điều trị và chữa bệnh cho người dân.
Một bác sĩ lâm sàng thì họ tiếp xúc với bệnh nhân và nhiều bệnh nhân trong một ngày.
Với một cái tâm lý hoàn toàn khác.
Thế còn đối với những bác sĩ mà làm trong phòng thí nghiệm như đội ngũ nhân viên của chúng tôi ở đây.
Thì hoàn toàn là biệt lập và không trực tiếp tiếp xúc với người bệnh.
Mà hoàn toàn mầy mò.
Một mình, có thể nói một mình trong phòng thí nghiệm từ sáng đến tận chiều tối khi mà kết thúc giờ làm việc.
Và thậm chí còn phải làm ngoài giờ để đáp ứng được cái nhu cầu cho lâm sàng.
Để có được một công trình nghiên cứu được công nhận.
Chẳng mấy nhà nghiên cứu ở đây có thể nhớ chính xác họ cần phải trải qua bao nhiêu lần thí nghiệm.
Bao cảm xúc vui buồn trước mỗi lần thử nghiệm thất bại hay thành công.
Bên cạnh đó, điều kiện cơ sở vật chất cũng còn là một trở ngại đối với ngành nghiên cứu hiện nay.
Dù còn nhiều khó khăn nhưng trong thâm tâm mỗi người vẫn tự nhắc nhở.
Chính bản thân không bỏ cuộc vì sứ mệnh khi họ khoác trên mình chiếc áo blue trắng.
Vì mong muốn khẳng định với khoa học thế giới một nền y học Việt Nam vững chãi và ngày càng tiến bộ.
Cái điểm thu hút của cái nghiên cứu khoa học đó là cái tìm ra những cái điều mới mẻ.
Những điều mới mẻ này của mình có thể là áp dụng vào cuộc sống.
Áp dụng vào cái công tác chẩn đoán điều trị bệnh.
Thì giúp được nhiều hơn cho bệnh nhân.
Những cái ca bệnh khó hơn.
Làm khoa học cần mấy cái yếu tố.
Thứ nhất là phải có những kiến thức cơ bản.
Cái thứ hai là lòng đam mê.
Phải đam mê thì mới làm được.
Tại vì như tôi nói, làm khoa học rất là chịu khá nhiều thiệt thòi.
Thế phải có đam mê.
Và khi chúng ta có kiến thức, chúng ta có lòng đam mê.
Thì chúng ta sẽ gặt hái được những cái thành quả.
Ngành y tế là ngành khoa học chuyên sâu liên quan trực tiếp đến sức khỏe, tính mạng con người.
Nghiên cứu khoa học trong y tế, kết quả có thể không đo đếm, định lượng.
Nhưng hiệu quả đem lại không thể tính hết được giá trị bởi nó liên quan đến sức khỏe con người.
Dù không trực tiếp chữa trị cho người bệnh.
Nhưng mỗi một công trình nghiên cứu thành công và được áp dụng.
Sẽ có rất nhiều người có thêm cơ hội điều trị bằng những phương pháp mới hiện đại hơn.
Tiết kiệm hơn và hiệu quả hơn.
Đó có lẽ cũng chính là niềm vui lớn nhất của những bác sĩ gắn mình với con đường khoa học.
Thưa quý vị, trong những năm gần đây,
Được sự quan tâm đầu tư về cơ sở vật chất và nhân lực của nhà nước.
Công tác y tế ở cơ sở đã có những chuyển biến tích cực.
Tuy nhiên, ở các xã vùng sâu, vùng biên giới tỉnh Lai Châu.
Thì hoạt động y tế vẫn còn gặp nhiều khó khăn.
Người dân các dân tộc và những cán bộ y tế ở nơi đây.
Đang rất cần sự quan tâm hơn nữa về cơ chế và chính sách của nhà nước.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Để bao phủ chăm sóc sức khỏe toàn dân.
Cần phải ưu tiên cho cán bộ y tế ở cơ sở.
Tuy nhiên hiện tại những người làm cán bộ y tế thôn bản phải học 9 tháng về.
Làm kiêm cả cán bộ dân số hoạt động trong điều kiện rất khó khăn.
Nhất là vùng cao, vùng biên giới phụ cấp cũng chỉ hơn 600 nghìn.
Chính thu nhập không bảo đảm.
Nên nhiều cán bộ y tế thôn bản hoạt động kém hiệu quả.
Những cán bộ rất cần những chính sách phù hợp.
Để có thể bám trụ với nghề và sống được từ nghề.
Trước đây thì cộng tác viên dân số riêng và y tá bảo riêng.
Bây giờ lại dùng vào một người lia thì thớt.
Lưa thì một tháng chỉ được sáu.
695 nghìn thôi.
Cho nên cả hai công việc có một người làm.
Nhưng mà lưa thì vẫn như nhau.
Lia thì cũng không ta.
Cho nên tôi nghĩ là tôi chỉ mong muốn là nhà nước sẽ hỗ trợ thêm hơn.
Đảm bảo công tác yên tâm hơn, lâu dài hơn.
Ở các huyện vùng cao của tỉnh Lai Châu.
Các đơn nguyên điều trị nội trú.
Trước đây là phòng khám đa khoa khu vực.
Hoạt động khá hiệu quả.
Nhất là đối với các xã vùng cao.
Cách xa trung tâm huyện thị.
Tuy nhiên về cơ chế hoạt động vẫn còn rất nhiều khó khăn.

Anh chị em chúng tôi là lưu lượng bệnh nhân đến với điều trị.
Tại cái đơn nguyên này rất là đông.
Nhưng mà về cái việc công tác thanh quyết toán với cơ quan bảo hiểm.
Thì hiện tại thực hiện theo cái thông tư 15 của Bộ Y tế.
chúng tôi chỉ là đơn vị khám chữa bệnh cấp cứu
ban đầu thôi

Cho nên cái bệnh nhân mà được thanh toán cái.

Bệnh nhân mà nằm tại đây thì là không thanh toán được, mà chúng tôi chỉ thanh toán theo cái bệnh nhân điều trị ngoại trú, cho nên cái này cũng là một cái rất là khó khăn cho đơn vị.
Điều kiện kinh tế quá khó khăn.
Khi anh em đi học xa với cái mức lương cũng còn rất là thấp.
Thì cái việc đó cũng ảnh hưởng đến cái quá trình.
Anh em người ta đi học tập, đào tạo.
Và cái nữa cũng khó khăn tiếp nữa là sau này.
Khi anh em về phục vụ ở tại địa phương thì cũng chưa có cái chính sách thu hút.
Để động viên khuyến khích anh em công tác lâu dài.
Người dân được bảo đảm sức khỏe chính là nhờ tuyến phòng vệ đầu tiên.
Là cán bộ và tuyến y tế cơ sở.
Vì vậy những khó khăn trong hoạt động y tế ở cơ sở.
Rất cần sự quan tâm cả về cơ chế lẫn chính sách của nhà nước.
Để người dân, nhất là người dân vùng cao, vùng biên giới.
Được hưởng sự công bằng vùng miền đối với các dịch vụ y tế.
Quý vị khán giả thân mến, chương trình thời sự của chúng tôi đến đây là kết thúc.
Thân ái chào tạm biệt.